Quy định về tham gia giao thông đường bộ. Cùng ngày, cơ quan chức năng đã xác định được nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn kể trên là Đỗ Thị Mai Quyên, sinh năm 1992, quê ở Hải Dương.
Chị Quyên làm việc tại Hà Nội và ở trọ tại phường Trung Hòa.
Người thân của nạn nhân đã đến cơ quan công an và trung tâm giám định pháp y để tiến hành nhận dạng nạn nhân.
Trước đó sáng ngày 20 tháng 11, bà Thái điều khiển xe lưu thông hướng đường Lê Văn Lương đi Láng Hạ.
Theo lời khai của nữ tài xế, khi đến cầu Hòa Mục, bà Định nhấn phanh khi thấy nhiều phương tiện dừng đèn đỏ phía trước.
Nhưng do đi giày cao gót và mất bình tĩnh nên đã đạp nhầm chân ga.
Ô tô này đâm vào bốn phương tiện gồm ba xe máy và một xe đạp.
Tai nạn liên hoàn khiến chị Đỗ Thị Mai Quyên tử vong và ba người khác bị thương.
Sau va chạm, xe Mercedes và ba xe cháy rụi.
Trưa cùng ngày, bà Thái đến trụ sở công an trình diện.
Cơ quan công an xác định khi xảy ra va chạm, tài xế không sử dụng chất có cồn.
Trong khi đó, tại Đà Nẵng, khi đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Phan Thanh.
Hàng loạt xe máy đã bị một chiếc xe ô tô 4 chỗ đâm tông vào khiến hai người bị thương và bốn xe máy bị hư hỏng nặng.
Xe ô tô biển kiểm soát 43A 50943 đang lưu thông trên đường Nguyễn Văn Linh hướng từ sân bay Đà Nẵng về Cầu Rồng.
Khi đến ngã tư giao với đường Phan Thanh, xe này bất ngờ húc vào bốn xe máy của người dân đang dừng đèn đỏ ở phía trước.
Cú tông mạnh khiến nhiều người bị ngã xuống đường, hai người bị thương.
Tại hiện trường các xe máy bị hư hỏng nặng, trong đó một chiếc bị cuốn vào gầm ô tô và may mắn không có người thiệt mạng.
Nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã nhanh chóng có mặt để ghi nhận sự việc và điều tiết giao thông.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh ngày hôm qua cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bà Trần Thị Hồng Hạnh, 49 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ việc ký kết, bà Hạnh chiếm đoạt số tiền lớn của khách hàng.
Bà Hạnh còn liên quan đến 4 căn nhà xây sai phép tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Công an cũng đang lập hồ sơ điều tra mở rộng vụ án liên quan đến 7 dự án của công ty Hoàng Kim Land không được cấp phép tại tp hcm.
Đồng thời đề nghị các nạn nhân bị công ty Hoàng Kim Len lừa đảo đến trình báo tại phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Công an tp Hcm tại địa chỉ 674 3 tháng 2, phường 14, quận 10 để được bảo vệ quyền lợi.
Vào sáng ngày hôm qua 21 tháng 11, tại nhà văn hóa trung tâm huyện Bình Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương mở phiên tòa xét xử lưu động, sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Vũ Xuân Lập.
Sinh năm 1985, trú tại thôn Bì Đổ, xã Cổ Bì, huyện Bình Giang, bị truy tố về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, do thủ tức cá nhân với anh Vũ Văn Hoàn, trú tại khu Hạ xã Tráng Liệt, huyện Bình Giang, ngày 12 tháng 1 năm 2019, tại khu dân cư số 2 thị trấn Kẻ Sặt, cùng thuộc huyện Bình Giang.
Khi anh Hoàn đang ngồi đánh cờ thì Vũ Xuân Lập đi đến phía sau, sử dụng dao bầu chém anh Hoàn. Hậu quả nạn nhân chấn thương nặng, tổn hại sức khỏe 38%.
Ngay sau khi gây án, Vũ Xuân Lập bỏ trốn vào Nghệ An, tiếp tục gây ra vụ cướp giật tài sản tại thành phố Vinh vào ngày 13 tháng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Xuân Lập 14 năm tù về tội giết người, cộng với 48 tháng tù do Tòa án Nhân dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tuyên phạt về tội cướp giật tài sản trước đó. Vũ Văn Lập phải chịu án tù.
Thời điểm cuối năm, hoạt động buôn bán, vận chuyển pháo nổ trái phép có xu hướng sôi động hơn.
Chỉ liên tiếp trong thời gian ngắn, Công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định đã phát hiện hai vụ, bắt giữ ba đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán và vận chuyển trái phép pháo nổ.
Ngày 15 tháng 11, Công an huyện Nghĩa Hưng đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Đặng Minh Hiểu, trú tại xã Trực Thuận, huyện Trực Ninh và đối tượng Ninh Thế Duyệt, trú tại xã Nghĩa Châu, huyện Nghĩa Hưng đang có hành vi mua bán và tàng trữ 8 hộp pháo nổ loại 36 quả.
Trước đó, tối ngày 13 tháng 11, lực lượng công an huyện Nghĩa Hưng bắt quả tang đối tượng Hà Văn Trường, trú tại xã Nghĩa Phú, đang có hành vi bán hai hộp pháo hoa cho đối tượng Hà Đỗ Khương, trú tại xã Nghĩa Tân.
Khám xét tại nhà đối tượng Hà Văn Trường, lực lượng chức năng còn thu giữ 10 hộp pháo hoa nổ loại 49 quả và hai túi pháo bi với tổng trọng lượng gần 30 kg.
Hiện công an huyện đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã nhanh chóng ập vào bãi đất trống tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Thì phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia cá cược đá gà ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng công an, nhiều đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy vào các khu vườn, cánh đồng gần đó.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được 19 đối tượng có hộ khẩu tại thành phố Vĩnh Long, huyện Long Hồ và Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Thu giữ 18 xe mô tô, 5 con gà, nhiều cặp cửa sắt cùng số tiền trên 32 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã đưa các đối tượng cùng tăng vật về cơ quan để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, tính đến ngày 17 tháng 11, trên địa bàn tỉnh có 9.091 ca bệnh dương tính sốt xuất huyết, tăng gần 3 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Các địa phương có số ca dương tính sốt xuất huyết cao trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bao gồm thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An, huyện Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ.
Chỉ trong vòng một tuần qua, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 11, tại Quảng Nam có đến 476 ca dương tính sốt xuất huyết mới và số ca bệnh chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nhiều bệnh viện trên địa bàn đang quá tải vì số ca bệnh sốt xuất huyết tăng.
Bên cạnh việc tập trung điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết, ngành chức năng tỉnh Quảng Nam đang tập trung phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, giám sát các điểm có nguy cơ về dịch nhằm phát hiện sớm để phun hóa chất nhằm không để dịch bùng phát lan rộng và kéo dài.
Mùa đông xuân với thời tiết lạnh và ẩm là điều kiện thuận lợi cho các loại vi khuẩn, virus gây bệnh phát triển. Bởi vậy, mọi người cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh.
Bộ Y tế cho biết mùa đông xuân là thời điểm thuận lợi cho nhiều dịch bệnh truyền nhiễm phát sinh phát triển, đồng thời cảnh báo dịch bệnh dễ dàng bùng phát và lây lan rộng nếu không có các biện pháp phòng chống quyết liệt.
Các bệnh truyền nhiễm hay gặp trong mùa đông, xuân là cúm, sởi, ho gà, liên cầu lợn, tiêu chảy cấp, cúm gia cầm, sốt xuất huyết, tay chân miệng, bạch hầu, rubella.
Đặc biệt với sốt xuất huyết, tính đến thời điểm này, cả nước đã có hơn 250.000 trường hợp mắc, trong đó có 49 trường hợp tử vong.
Hiện các dịch bệnh nguy hiểm tiếp tục ghi nhận và lây lan như cúm, sởi và sốt xuất huyết.
Liên quan đến việc xe container va vào dầm cầu bộ hành phường Linh Trung.
Quận Thủ Đức khiến cho dầm cầu này rơi và đè lên xe container xảy ra vào sáng ngày 13 tháng 11.
Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng xa lộ Hà Nội, chủ đầu tư đã có báo cáo gửi Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Theo báo cáo, sau khi vụ việc xảy ra, trong ngày 13 và 14, 16 tháng 11, Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Xa lộ Hà Nội đã tiến hành đo đạc thực tế để xác định nguyên nhân.
Qua đó, số liệu đo đạc tại hiện trường cho thấy tĩnh không của cầu thấp hơn so với thiết kế.
Theo chủ đầu tư, đơn vị tư vấn thiết kế là công ty cổ phần đầu tư.
Công ty cổ phần tư vấn thiết kế giao thông vận tải phía Nam đã thiếu kiểm tra độ mặt đường song hành theo thiết kế cũng như thực tế đã thi công.
Để đưa ra phương án xử lý điều chỉnh cao độ đáy dầm cho phù hợp khi dịch chuyển vị trí cầu.
Ngoài ra, đơn vị tư vấn giám sát là công ty cổ phần tư vấn giám sát chất lượng công trình Thăng Long đã thiếu kiểm tra các số liệu trong hồ sơ thiết kế bản vẽ thi công.
Trong quá trình thi công giữa phần cầu bộ hành và phần đường. Đồng thời, không kịp thời báo cáo chủ đầu tư những số liệu sai khác giữa thiết kế và thực tế và chưa kiểm tra độ tĩnh không cầu.
Trong báo cáo, chủ đầu tư còn cho biết thêm, xe container tại hiện trường sự cố là loại container 45 feet, không phải xe container thông dụng và công an đang xem xét giải quyết vấn đề này.
Trình xây dựng. Thế nhưng trên thực tế, các vụ tai nạn lao động ngoài ý muốn vẫn diễn ra khá nhiều tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Và tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, trên địa bàn đã liên tiếp xảy ra 3 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Sau mỗi vụ tai nạn, mặc dù các cơ quan chức năng đã vào cuộc cảnh báo rất nhiều, thế nhưng các đơn vị thi công công trình vẫn khá chủ quan.
Chưa tuân thủ theo đúng quy định an toàn lao động, tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro gây mất an toàn tính mạng cho người lao động, người đi đường và.
Những người dân sinh sống quanh khu vực thi công. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu tháng 10 vừa qua, một người lao động đang dọn dẹp tại vỉa hè công trình trên đường Nguyễn Văn Thoại thì bất ngờ bị một thanh sắt dài 4 mét.
Từ trên cao rơi xuống, đâm xuyên qua phần hông, cắm mạnh xuống đất.
Ngay sau đó, nạn nhân đã được lực lượng chức năng dùng cưa cắt bỏ thanh sắt và đưa đi cấp cứu.
Điều đáng nói là tại thời điểm xảy ra tai nạn, các tầng đang thi công vẫn không có lưới chắn, hàng rào bảo vệ công trình.
Và đó cũng là thực tế đang diễn ra tại hàng loạt các công trình xây dựng nhà hàng, khách sạn ven biển nằm trên tuyến đường Hoàng Sa.
Hàng trăm hộ dân sống gần đó vô cùng bất an.
Chung cho dội lắm chứ, bưng bưng tới bên nó luôn mà nói chung công tình sốt quá, giận mạnh quá là rút nhờ dân hẳn bưng thôi, mà nhờ mình không lo là rồi đó, nhờ dân lo, mấy người thanh niên lo quá trời luôn ngưng nữa. Họ không che là một cái thứ hai họ không đảm bảo cho cái ngay cái chỗ là nhân dân ở chỗ đây, nên từ từ là đó là yêu cầu của chính quyền á, làm sao để cho họ rào chắn để cho đảm bảo cho những trẻ em đi ngang qua đây thôi.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố xảy ra gần 40 vụ tai nạn lao động.
Nguyên nhân chính xuất phát từ sự chủ quan lơ là của đơn vị thi công.
Trong trường hợp nếu công trình xây dựng không tuân thủ theo đúng quy định về đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
An toàn tính mạng cho công nhân và người đi đường thì sẽ bị xử phạt hành chính, thậm chí là.
Truy cứu trách nhiệm hình sự theo luật xây dựng và các quy định hiện hành.
Trong mỗi cái điều khoản cụ thể nó đã quy định rằng là cái về cái việc rào chắn tường rào.
Hoặc cái việc mà an toàn lao động cho những người lao động thì đó đã quy định cụ thể.
Trong trường hợp mà gọi là nhà thầu mà không thực hiện đúng quy định của luật viện dẫn.
Thì trong trường hợp này là họ đã vi phạm.
Nếu họ vi phạm thì họ sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật, nhất phạt hành chính.
Nếu mà thứ hai là nếu mà gây thiệt hại hậu quả nghiêm trọng thì họ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và cái thứ ba, nếu người bị thiệt hại xảy ra mà gọi là họ không đạt được cái thỏa thuận.
Thì người đó có quyền khởi kiện vụ án ra tòa án để yêu cầu bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Đối với các cái chi phí mà họ đã bỏ ra để khắc phục hậu quả do cái thiệt hại của nhà thầu gây ra.
Sau những vụ tai nạn nghiêm trọng diễn ra, lực lượng chức năng đã nhiều lần vào cuộc kiểm tra, giám sát.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn không ít các công trình lao động phớt lờ quy định.
Trong thời gian tới, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cần thường xuyên.
Tăng cường công tác thanh tra, kiên quyết xử lý nghiêm, dứt điểm các đơn vị thi công công trình vi phạm.
Một tin vui cho khách du lịch đó là toàn bộ du khách đăng ký tham quan phố cổ Hội An, Quảng Nam.
Vào ngày 4 tháng 12 sẽ được tự do tham quan các địa điểm di tích thưởng lãm.
Không gian văn hóa cổ xưa của Hội An mà không phải mua vé.
Chương trình miễn phí tham quan này nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 20 năm.
Ngày phố cổ Hội An được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Toàn bộ du khách đăng ký tham quan phố cổ vào ngày 4 tháng 12 sẽ được tự do tham quan các địa điểm.
Di tích, thưởng lãm không gian văn hóa cổ xưa của Hội An mà không phải mua vé.
Chương trình này nhằm tri ân, tạo điều kiện cho du khách tìm hiểu những giá trị độc đáo.
Về lịch sử văn hóa của Hội An, qua đó tạo sức hút lôi kéo khách du lịch về với địa phương.
Phát hiện ra một túi tiền lớn để quên trong xe ô tô đỗ trên đường do xe không kéo cửa kính.
Một người dân đã nhanh chóng báo cho những người xung quanh biết.
Và làm chứng cho việc mình lấy túi tiền ra khỏi xe, sau đó thông báo cho cơ quan công an.
Và tài sản đã được trao trả lại toàn vẹn cho chủ nhân của nó là một du khách người Hàn Quốc.
Số tiền lên tới hơn 1,6 tỷ đồng.
Hành động đẹp này là của anh Bùi Quốc Tuấn tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đây là clip do anh Bùi Quốc Tuấn nhờ một người dân ngay gần đó ghi lại.
Khi phát hiện ra có một túi tiền trong xe ô tô.
Vốn dĩ chiếc xe này đổ gần quán ăn của gia đình anh Tuấn.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 11.
Mình sợ là cửa kính nó không có kéo lên, nên là mình là Bùi Tuấn nên mình đưa.
Điện thoại cho chú chủ nhà là ông Ngô Lăng quay phim và hai chú cháu cùng chứng kiến sự việc.
Và quay clip lấy tiền ra cất giữ giùm số tài sản của người khác. Và hiện tại niêm phong lại và báo cho cơ quan chính.
Quyền thế tiền là nếu mình bỏ đi rồi người khác mà họ tới họ thôn hơn mình, họ bóc đi thì sao?
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, với sự làm việc xác minh của lực lượng công an, khi được anh Tuấn trình.
Báo, số tiền 1 tỷ 685 triệu 400 nghìn đồng đã được trao trả lại cho du khách người Hàn Quốc.
cái bản chất của chúng tôi là một số tiền nguyên nhân mà chúng tôi sử dụng để sử dụng để sử dụng đồ mà chúng tôi sử dụng để sử dụng đồ mà chúng tôi sử dụng để sử dụng đồ mà chúng mình thường gọi chúng mình dùng như vậy chính là một xe ô tô

Đây là một cái hành động có sức lan tỏa và đem lại những cái tích cực cho cái về cái đạo đức, về lối sống, về cái thân thiện của người dân Hội An đối với lại du khách.
Mỗi ngày, thành phố Hội An đón hàng nghìn lượt du khách đến tham quan, nghỉ dưỡng. Việc người dân trả lại tiền, tài sản để quên hay đánh rơi cho du khách không phải là việc hiếm.
Tuy nhiên, với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng thì đây là tài sản lớn nhất từ trước đến nay được trả lại. Hành động này càng có ý nghĩa hơn khi Hội An đang triển khai đề án Hội An nhân tình thuần hậu nhằm phát huy những phẩm chất tốt đẹp của người dân Hội An.
Không phải là chủ phương tiện hoặc trường hợp không sang tên đổi chủ. Hiện nay thì có một số trường hợp mà khi mua bán sang tên chuyển nhượng là không thực hiện cái việc đó, rất khó khăn trong cái công tác truy nguyên xác minh khi các phương tiện mà trên đường xảy ra các sự cố cũng như là các cái vi phạm trật tự giao thông hoặc là sử dụng phương tiện để vi phạm pháp luật thì rất khó để xác minh cái người chủ sở hữu và cái người điều khiển cái phương tiện đó.
Để tăng sự ràng buộc trách nhiệm của chủ sở hữu phương tiện khi có quyết định bán cho tặng xe đến tỉnh khác, Bộ Công an đề xuất chủ xe phải nộp lại biển số, đăng ký xe để làm tăng trách nhiệm của người dân, giúp cơ quan quản lý dễ dàng xác minh khi có sự cố xảy ra.
Đối với những trường hợp sử dụng xe của bố mẹ, người thân để lưu thông không trái với quy định hiện hành thì không nhất thiết phải chuyển đổi chủ sở hữu.
Ngoài ra, đối với những trường hợp phương tiện qua nhiều chủ sở hữu, dự thảo thông tư mới cũng có những cơ chế giải quyết khi người bán viết bản cam kết và chứng minh được là chủ hợp pháp của phương tiện.
Có những cái quy định về cái việc cam kết và thực hiện cái việc niêm yết công khai các phương tiện đó khi trong một tháng mà không có các cái phản ánh của người dân hoặc liên.
Quan đến các cái phương tiện bị trộm cắp hoặc là tranh chấp thì cơ quan công an sẽ làm thủ tục để sang tên chuyển nhượng để phục vụ công tác đảm bảo một là cái quyền sở hữu phương tiện, hai nữa là phục vụ công tác quản lý nhà nước đối với phương tiện.
Để đáp ứng thời đại công nghệ 4.0, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết sau khi thông tư được thông qua thì vào cuối năm 2020 sẽ hoàn thiện cơ sở dữ liệu về hồ sơ xe điện tử.
Qua đó sẽ giảm thiểu thủ tục hành chính, giúp người dân thuận lợi hơn trong chuyển đổi sở hữu phương tiện.
Trên thị trường, những chiếc ghế massage được bày bán khá phong phú về chủng loại và giá cả. Tuy nhiên, vấn đề mà người tiêu dùng lo lắng đó là nguồn gốc xuất xứ và chất lượng sản phẩm. Qua một thời gian tìm hiểu thì về thị trường, về những cái sản phẩm có thể chăm sóc sức.
trên thị trường những chiếc ghế massage được bày bán khá phong phú về chủng loại và chất lượng sản phẩm

trên thị trường những chiếc ghế massage được bày bán khá phong phú về chủng lo lắng đó là nguồn gốc xuất xứ